Sau 6 ngày bị lừa bán sang Trung Quốc, 5 người phụ nữ ở bản Lụng Sàng, xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La đã may mắn trốn thoát và trở về nhà vào ngày 19 tháng 9.
Vụ việc này đã một lần nữa cho thấy tình trạng đáng báo động về việc mua bán người ở các bản làng vùng cao tỉnh Sơn La.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Sơn La.
Bản vùng cao Lụng Sàng thuộc xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn, từ trước đến nay vốn yên bình, cuộc sống của người dân cứ thế ngày ngày trôi qua yên ả.
Vậy mà gần một tuần nay, người dân trong bản làng xôn xao, lo lắng trước việc 5 người phụ nữ trong bản bị lừa bán sang Trung Quốc. Có một taxi ra đón mình ra bên kia thì họ cứ cho thuốc mê cho mình uống xong là mình cũng chả biết là đi đâu và về đâu. Trời sáng rồi mình nhìn ra, phát hiện ra là ô ra và bên dưới rồi. Bên này mình phát hiện ra chữ Trung Quốc không phải là chữ Việt.
Khi biết mình bị lừa bán sang Trung Quốc, năm người phụ nữ vốn quanh năm chị ở nhà, chưa từng một lần bước chân ra khỏi bản làng, đã hết sức hoảng sợ.
Họ đã tìm mọi cách để bỏ trốn về nhà.
Và may mắn thay, họ đã được một người đàn ông người Mông đang làm việc ở Trung Quốc giúp đỡ bỏ trốn bằng cách chạy vào rừng rồi trở về Việt Nam.
Cả năm chị em bảo với nhau nói dối chủ nhà là bị đau bụng do thức ăn không hợp khẩu vị.
Thế là họ đi mua thuốc, mình cùng mọi người mới bỏ trốn.
Chúng nó đuổi theo nên phải trốn dưới con suối ở bãi cỏ danh.
Mình đứng đấy từ 7 rưỡi đến 3 giờ chiều.
Cả người ngập trong nước, chỉ có đầu là nổi lên.
Sợ lắm, con muỗi đốt không dám kêu vì sợ bị phát hiện.
Chính cuộc sống khó khăn cùng với nhận thức còn thấp nên người phụ nữ này đã tin những lời của kẻ lừa đảo để bỏ đi.
Và chính chồng con của họ.
Là người phải chịu sự mất mát, đau khổ khi mất vợ, mất mẹ.
Gia đình tôi khi phát hiện vợ tôi bị họ lừa bán sang Trung Quốc thì lo lắng.
Con cái thì khóc lóc, thương xót mẹ.
Chỉ mong thế nào vợ sớm quay về với bố con tôi.
Ở các bản làng vùng sâu, vùng cao của tỉnh Sơn La.
Tình trạng phụ nữ bị kẻ xấu rụ rỗ rồi bán sang Trung Quốc những năm gần đây đã xảy ra ngày càng nhiều.
Không ít vụ việc đã bị lực lượng chức năng phát hiện, kịp thời giải cứu và bắt giữ những kẻ lừa đảo.
Đợt vừa rồi thì có 5 chị em trong bị lừa đảo để sang Trung Quốc.
Nhưng mà may cũng về cái kịp thời để ngăn chặn.
Nên là cũng năm chị em đã quay về xuống địa bàn an toàn.
Và trong thời gian tới, vì trong địa bàn xã của công an xã.
Ủy ban nhân dân xã sẽ tiến hành lập kế hoạch tuyên truyền vận động cho bà con hiểu về cái tác động.
Tác hại của những cái.
Tội phạm buôn bán người.
Với sự nhẹ dạ, cả tin và thiếu hiểu biết.
Thì những người phụ nữ vùng cao đang là đối tượng được nhiều kẻ lừa đảo, buôn bán người nhắm tới.
Nếu chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng không có những biện pháp hiệu quả để ngăn chặn.
Thì tình trạng sẽ tiếp tục tái diễn.
Và không biết sẽ còn bao nhiêu gia đình phải lâm vào cảnh chia ly như thế này nữa.